Bộ Tài chính vừa đề xuất trong dự thảo tờ trình chính phủ về việc xây dựng dự án nghị quyết của Quốc hội.
Về một số chính sách thuế thu nhập doanh nghiệp, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và giảm thuế thu nhập doanh nghiệp về mức 15.
Theo quy định, doanh nghiệp nhỏ và vừa đang áp dụng mức thuế suất như đối với doanh nghiệp nói chung là 20.
Mức thuế thu nhập doanh nghiệp với doanh nghiệp nhỏ và vừa được đề xuất giảm từ 20% hiện tại về mức 15.
Bộ Tài chính tính toán việc thực hiện các giải pháp về giảm miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Có thể làm giảm thu ngân sách khoảng 9.200 tỷ đồng mỗi năm.
Điều này có thể khiến ngân sách giảm thu hàng nghìn tỷ đồng nhưng mang lại lợi ích về lâu dài.
Tuy nhiên, đại diện Bộ Tài chính dẫn kinh nghiệm quốc tế cho thấy.
Nhiều nước đã thông qua các chính sách, chương trình hỗ trợ nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Thúc đẩy sự phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, trong đó có chính sách thuế.